Mở đầu chương trình sẽ là thông tin về vụ án mạng con sát hại mẹ ruột vừa xảy ra tại Quảng Ngãi.
Thủ phạm trong vụ án là Trần Ngọc Vinh, 33 tuổi, ở thôn An Hà 1, xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa, vừa bị công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Vào rạng sáng ngày 31 tháng 12, người dân thôn An Hà 1 nghe tiếng kêu của bà Bùi Thị Thanh Thủy, 57 tuổi, là mẹ ruột của Trần Ngọc Vinh.
Sau vài giờ đồng hồ, người dân qua nhà của bà Thủy thấy nhiều vết máu cho nên đã trình báo với cơ quan công an.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện bà Thủy đã bị sát hại dã man.
Lúc này đối tượng Vinh là con của bà Thủy đã la hét, cầm dao và ra sức chống đối, gây khó khăn cho lực lượng công an trong quá trình khống chế đối tượng.
Theo thông tin ban đầu, Vinh từng điều trị tâm thần, sau đó về địa phương sinh sống và tiếp tục uống thuốc điều trị.
Thời gian gần đây nghi vấn Vinh sử dụng ma túy.
Thời điểm đối tượng gây án sử dụng ma túy và biểu hiện hoang tưởng khi sát hại mẹ ruột. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.